Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn để có các biện pháp ứng phó với ảnh hưởng của cơn bão đầu tiên năm 2019, cơn bão số 1 với tên quốc tế Pabuk.
Cơn bão đang di chuyển nhanh trên Biển Đông, các địa phương dự báo nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão cũng chủ động các phương án ứng phó kịp thời. Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, bão số 1 dự kiến sẽ đi qua vùng ngư trường của nước ta, nơi đang có 76.000 tàu thuyền và hơn 400.000 người lao động thường xuyên. Trước tình hình đó, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị 9 tỉnh khu vực ven biển Nam Bộ thực hiện nghiêm việc cấm biển, cùng với đó phải sơ tán người.
các địa phương dự báo nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão cũng chủ động các phương án ứng phó kịp thời
các địa phương dự báo nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão cũng chủ động các phương án ứng phó kịp thời